Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, đại biểu Quốc hội đã có các buổi tiếp xúc cử tri tại các địa phương.
Ngày 5 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã tiếp xúc với cử tri là sĩ quan, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 9.
Tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân báo cáo tóm tắt nội dung kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 tới đông đảo cử tri.
Tại đây, cử tri đề xuất kiến nghị Đảng, Nhà nước, Quốc hội cần có quyết sách đầu tư thỏa đáng cho vùng đồng bằng sông Cửu Long trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Trong đó tập trung đầu tư nông nghiệp công nghệ cao, công nghệ sinh học, công nghệ sau thu hoạch, sớm hoàn tất việc cắm mốc phân định biên giới Việt Nam Campuchia trên bộ, trên biển, quan tâm hơn nữa tới các đơn vị bảo vệ trên biển đảo Tây Nam Tổ quốc.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng vùng đồng bằng sông Cửu Long có thế mạnh sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên, do xuất phát điểm thấp, cơ sở hạ tầng chưa đồng bộ nên vùng đồng bằng sông Cửu Long chưa phát huy hết tiềm năng của mình.
Những ý kiến về quyết sách phát triển đồng bằng sông Cửu Long, Quốc hội ghi nhận và chuyển tới các cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Ngoài ra, vùng đồng bằng sông Cửu Long có nhiều tỉnh giáp biên giới nước bạn Campuchia.
Do đó, ngoài tăng cường hợp tác quân sự, quốc phòng, hai bên cần đẩy mạnh giao lưu hợp tác, đối thoại nhân dân ở nhiều cấp độ, nhiều lĩnh vực nhằm xây dựng tuyến biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển như chủ trương xuyên suốt, nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.